Số liệu mới nhất của Bộ Y tế cho thấy trong ngày đã có 11.200 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong ngày cũng có hơn 1 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Nâng tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 29,2 triệu liều.
Tính từ 17 h ngày hôm qua cho đến 17 h ngày hôm nay, ghi nhận 11.172 ca nhiễm mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh và 11.168 ca ghi nhận ở trong nước.
Thành phố Hà Nội ngày hôm nay có 37 ca mắc, trong khi thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.446 ca.
Trước tình hình này, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội đến cuối tháng 9.
Đây là nhấn mạnh của Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi trong cuộc họp vào chiều ngày hôm nay.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 298.000 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Và trải qua 105 ngày giãn cách với nhiều cấp độ khác nhau.
Trong đó có 22 ngày siết chặt với nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Thành phố quyết định tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội trên toàn địa bàn theo chỉ thị 16 thêm một thời gian nữa.
Dự kiến là đến cuối tháng 9.
Một số địa bàn có kết quả kiểm soát dịch tốt như Cần Giờ, Củ Chi, quận 7, Phú Nhuận, Nhà Bè.
Quận 5, quận 11 có thể áp dụng chỉ thị 16 trừ hay 15 cộng để đảm bảo kết quả chống dịch bền vững.
Và để thành phố có được sự chuẩn bị cần thiết thêm nữa cho giai đoạn phục hồi mở cửa sau giai đoạn dịch bệnh.